Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng khác.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh, thống lĩnh các lực lượng vũ trang.
Đã tới thăm, kiểm tra công tác sẵn sàng chiến đấu và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ và Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an.
Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Lê Khánh Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong không khí vui tươi, phấn khởi chuẩn bị đón Tết Giáp Thìn, Chủ tịch nước bày tỏ vui mừng đến thăm kiểm tra công tác ứng trực sẵn sàng chiến đấu.
Và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, đơn vị vinh dự được Đảng và Bác Hồ sáng lập rèn luyện.
Năm 2023, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã đảm bảo an ninh an toàn 2.595 cuộc lượt hoạt động của các đồng chí lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước.
Sự kiện đặc biệt quan trọng và 80 đoàn khách cấp cao quốc tế đến thăm Việt Nam, 90 cuộc lượt hoạt động của các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước công tác tại nước ngoài.
Bước sang năm 2024, Chủ tịch nước đề nghị lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân cần nhận thức sâu sắc bối cảnh tình hình, tích cực đổi mới tư duy hành động.
Trong đó tiếp tục làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ cảnh vệ có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Tập trung nỗ lực phấn đấu xây dựng lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân đến năm 2025 thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, quán triệt phương châm xây dựng con người là trung tâm, hiện đại trước kết hợp với hiện đại về phương tiện.
Hậu cần, kỹ thuật đảm bảo đồng bộ, phù hợp, người trước, súng sau, chủ động nắm chắc, phân tích dự báo đúng tình hình, kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an các chủ trương giải pháp chiến lược về công tác cảnh vệ.
Với tinh thần mới, khí thế mới trong năm mới, Chủ tịch nước tin tưởng Bộ Tư lệnh Cảnh vệ sẽ tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng hơn 70 năm qua.
Là thành đồng vách sắt, là chắn thép vững chắc bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ, là lực lượng tuyệt đối trung thành của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Trước đó, tại Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và đoàn công tác Bộ Công an đã đến thăm và kiểm tra tại Trung tâm Chỉ huy tác chiến khu vực chính trị Ba Đình.
Chủ tịch nước đánh giá cao và biểu dương tinh thần trực, ứng trực của cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn các khu vực mục tiêu trọng yếu.
Trên cơ sở đó, đề nghị các cấp lãnh đạo chỉ huy Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tiếp tục quan tâm chăm lo, động viên đối với cán bộ chiến sĩ, tạo không khí ấm cúng, tinh thần đồng chí đồng đội đón xuân mới về.
Đến thăm, kiểm tra và chúc Tết tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng chia sẻ với những nỗ lực và thành tích của cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh, một trong những lực lượng quan trọng của Công an Nhân dân, có chức năng thường trực chiến đấu cao, đảm bảo an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên phạm vi cả nước.
Trong những năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước mà trực tiếp là của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Cảnh sát cơ động đã đạt nhiều thắng lợi quan trọng trong thực hiện nhiệm vụ được giao.
Chủ tịch nước mong muốn bước sang năm 2024, lực lượng cảnh sát cơ động tiếp tục quán triệt, nâng cao nhận thức về yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Bất cứ hoàn cảnh nào, điều kiện nào cũng phải đảm bảo vững chắc an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phòng chống tội phạm, góp phần giữ vững môi trường hòa bình ổn định của đất nước.
Lực lượng cần không ngừng học tập, nâng cao trình độ kỹ thuật huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu cao, không để bị động bất ngờ.
Chủ tịch nước lưu ý, với tính cơ động cao và yêu cầu sẵn sàng chiến đấu cao, mỗi cán bộ chiến sĩ phải không ngừng rèn luyện, huấn luyện để thực hiện tốt nhiệm vụ trấn áp tội phạm và đảm bảo an toàn cho người dân.
Đây là nội dung quan trọng và cần được lực lượng cảnh sát cơ động đặc biệt coi trọng.
Bên cạnh đó, cần rèn luyện cán bộ chiến sĩ về bản lĩnh chính trị, tư tưởng, ý chí quyết tâm bảo vệ sự an toàn của nhân dân, giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Theo tinh thần, con người ưu tiên trước và cao nhất, sau đó mới tới vũ khí, trang thiết bị.
Tô thắm thêm truyền thống 50 năm của đơn vị anh hùng, mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động thực sự mẫu mực, là hình ảnh của người công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, lấy niềm vui, hạnh phúc và sự an toàn của người dân là niềm vui, hạnh phúc của chính bản thân mình.
Trong không khí rộn ràng đón Tết cổ truyền của dân tộc Xuân Giáp Thìn năm 2024, chiều ngày 4 tháng 2, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính thăm.
Và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Cần Thơ và Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Cần Thơ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ biểu dương sự nỗ lực phấn đấu, những chiến công thành tích và những đóng góp quan trọng của lực lượng vũ trang thành phố Cần Thơ.
Năm 2024 và những năm tiếp theo, tình hình thế giới dự báo tiếp tục diễn biến nhanh chóng, phức tạp, khó lường, tiềm ẩn nhiều yếu tố gây bất ổn.
Tác động đến việc đảm bảo an ninh quốc gia, an ninh chính trị nội bộ của các nước.
Trong đó có nước ta. Bối cảnh trên đặt ra nhiệm vụ nặng nề, khó khăn, phức tạp hơn cho lực lượng vũ trang nhân dân.
Trong đó có lực lượng vũ trang thành phố Cần Thơ.
Công an thành phố, Bộ Chỉ huy quân sự thành phố phải quyết tâm xây dựng Đảng bộ mẫu mực đi đầu trong xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng và đảng viên, xây dựng đội ngũ lãnh đạo, chỉ huy các cấp và cán bộ chiến sĩ.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Giữ vững phẩm chất, có trái tim nóng, cái đầu lạnh, đôi chân vững chắc và hai bàn tay sạch, trọng danh dự, vì danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.
Phối hợp chặt chẽ trong công tác đảm bảo an toàn, an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ, xây dựng thế trận an ninh nhân dân.
Quốc phòng toàn dân và thế trận lòng dân vững chắc.
Cùng với căn dặn chỉ đạo công tác ứng trực, sẵn sàng chiến đấu, nhất là trong dịp Tết Giáp Thìn 2024.
Thủ tướng Chính phủ chúc toàn thể cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang thành phố Cần Thơ cùng gia đình năm mới sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Nhằm đánh giá toàn diện tình hình kết quả công tác triển khai thực hiện Nghị định số 03/2019 NDCP trong năm 2023.
Đồng thời thống nhất nhận định, dự báo tình hình và đề ra phương hướng nhiệm vụ phối hợp trọng tâm trong năm hai nghìn.
2024, vào sáng ngày hôm nay, Bộ Công an và Bộ Quốc phòng đã phối hợp tổ chức hội nghị giao ban tại Hà Nội và trực tuyến.
Đến các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương dưới sự chủ trì của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an và Thượng tướng Nguyễn Tân Cương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Năm 2023, lực lượng Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân đã phối hợp triển khai thực hiện hiệu quả nghị định.
Chủ động nắm chắc, phân tích tình hình, thường xuyên trao đổi xác minh thông tin, thống nhất đánh giá, dự báo sát đúng tình hình.
Trên cơ sở đó chủ động tham mưu, đề xuất với Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương, giải pháp có ý nghĩa cơ bản.
Chiến lược về đảm bảo quốc phòng an ninh, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các mục tiêu công trình trọng điểm.
Hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, đối ngoại quan trọng của đất nước.
Làm tốt công tác dân vận, vận động quần chúng, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đấu tranh kiềm chế hoạt động của các loại tội phạm, vi phạm pháp luật và đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực biên giới.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ phối hợp trọng tâm trong năm 2024, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và Thứ trưởng Nguyễn Tân Cương.
Yêu cầu lực lượng công an và quân đội cần tiếp tục phối hợp, tăng cường phối hợp đấu tranh.
Làm thất bại mọi âm mưu chống phá của các thế lực thù địch phản động, triển khai quyết liệt các biện pháp phòng ngừa.
Đấu tranh chấn áp các loại tội phạm, tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt xung kích trong bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ.
Giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ tích cực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp Tổng Giám mục.
Marek Zalewski, đại diện thường trú đầu tiên của Tòa Thánh Vatican tại Việt Nam tới thăm và chúc mừng năm mới Bộ Công an.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang chào mừng ngài Tổng giám mục mới nhận nhiệm vụ đại diện thường trú của Tòa Thánh Vatican tại Việt Nam.
Chúc ngài có nhiệm kỳ thành công, làm tốt công tác cầu nối.
tổng giám mục mới nhận nhiệm vụ đại diện thường chú đầu tiên của tòa thánh vatican tại việt nam tới thăm và chúc mừng ngài tổng giám mục mới nhận nhiệm vụ đại diện thường chú của tòa thánh vatican tại việt nam

tổng giám mục mới nhận nhiệm vụ đại diện thường chú đầu tiên của tòa thánh vatican tại việt nam

tổng giám mục mới nhận nhiệm vụ đại diện thường chú đầu tiên của tòa thánh vatican tại việt nam tới thăm và chúc mừng ngài tổng giám mục mới nhận nhiệm vụ đại diện thường chú đầu tiên của tòa thánh vatican tại việt nam

tổng giám mục mới nhận nhiệm vụ đại diện thường chú đầu tiên của tòa thánh vatican tại việt nam